các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trực tuyến chính phủ, các bộ ngành liên quan với các tỉnh thành phố có biển về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định IUU. Cuộc họp được kết nối giữa điểm cầu trụ sở chính phủ và các điểm cầu tại 28 tỉnh thành phố, 144 huyện, thị xã và 392 xã phường thị trấn có biển. Mở đầu cuộc họp, Thủ tướng đã trực tiếp kiểm tra hỏi cụ thể từng xã, huyện, tỉnh có biển về công tác đánh bắt thủy hải sản.
Về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định để nắm bắt tình hình thực tế tại địa phương.
Kiểm tra xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre, Thủ tướng hỏi lãnh đạo địa phương đã đến tận nhà người dân bị bắt vì đánh bắt trái phép hay chưa.
Thủ tướng trao đổi với Chủ tịch xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Các đồng chí trả lời trực tiếp vào câu hỏi của tôi. Khi những người dân bị bắt về, các
Đồng chí đã đến gặp gia đình để thăm hỏi, để tìm hiểu tình hình chưa?
Có tìm hiểu vì sao người dân lại vi phạm và phân tích kỹ chưa?
Chăm dân là khi nào người dân có vi phạm pháp luật thì anh phải đến tận nơi tìm hiểu.
Ngày hôm nay, tôi nói chuyện với các đồng chí thì biết là việc thực hiện chưa tốt, chưa nắm chắc được tình hình.
Hỏi công việc của xã mình mà cứ đi hỏi những người xung quanh.
Mình chăm lo cho dân không tốt thì người dân mới vi phạm.
Sau khi trao đổi với ông Lê Nguyên Trắng, Chủ tịch xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Thủ tướng khẳng định địa phương chưa nắm vững tình hình nên làm chưa tốt.
Để người dân vi phạm là do chăm dân chưa tốt.
Thủ tướng cũng phê bình xã và nhắc nhở phải nỗ lực tuyên truyền, không để người dân vi phạm.
Vì lợi ích của chính người dân, của tỉnh và của quốc gia.
Tại cuộc họp, Thủ tướng yêu cầu phải có biện pháp làm sao để đạt được mục tiêu EC gỡ thẻ vàng.
Dứt khoát phải thực hiện theo chỉ đạo của Ban Bí thư, không để thẻ đỏ.
Muốn vậy, cơ sở phải nỗ lực, nhân dân cũng phải trông chờ vào xã, phường, thị trấn.
Nơi gần dân nhất. Cả hệ thống chính trị phải vào cuộc.
Việc nhỏ nhưng nếu tổ chức không đúng thì cũng không xong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng xã, phường, thị trấn là nơi gần dân nhất.
Phải xuất phát từ xã phường thị trấn để nâng cao ý thức của người dân.
Hệ thống chính trị phải vào cuộc rồi chúng ta mới làm thành công.
Mặc dù việc nhỏ thôi, nhưng tổ chức mà không tốt thì nhỏ cũng không xong.
Việc nhỏ nhưng ảnh hưởng rất lớn.
Người dân cũng chẳng muốn vi phạm đâu, nhưng chúng ta không tuyên truyền tốt.
Không hướng dẫn tốt, không có vận dụng tốt.
Có khi người dân chưa hiểu được việc đó ảnh hưởng đến quốc gia dân tộc thế nào.
Ảnh hưởng đến chính người dân như thế nào?
Tôi đề nghị xã phường thị trấn trực tiếp làm việc với người dân.
Phải tổ chức tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân.
Đồng thời, tỉnh, huyện cũng không bỏ qua vấn đề này.
Các đồng chí phải lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra, làm sao nhanh chóng để EC gỡ thẻ vàng.
Để thúc đẩy phát triển thủy hải sản của chúng ta đi đúng hướng.
Báo cáo tại cuộc họp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Sau gần 4 năm triển khai thực hiện.
Phía EC đã đánh giá cao và ghi nhận sự cam kết, quyết tâm chính trị và nỗ lực của Việt Nam.
Trong triển khai các giải pháp chống khai thác IUU.
Đặc biệt là công tác chỉ đạo, điều hành của cấp trung ương.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của Thường trực Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về IUU và công tác chỉ đạo kiểm tra.
Đôn đốc hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việt Nam đã có nhiều tiến bộ và đang đi đúng hướng.
Ghi nhận và đánh giá cao thiện trí, tinh thần hợp tác, sự minh bạch và trung thực của Việt Nam.
Trong việc cung cấp thông tin, trao đổi giữa hai bên về kết quả triển khai chống khai thác IUU.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế, chưa đáp ứng được yêu cầu cho nhiệm vụ chống khai thác IUU.
Như chưa ngăn chặn, chấm dứt được tàu cá Việt Nam vi phạm khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài.
Công tác thực thi pháp luật, xử phạt các vi phạm khai thác IUU còn rất thấp so với các vụ việc vi phạm.
Tại cuộc họp, các địa phương ven biển đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ tình hình thực hiện chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo về IUU.
Trong đó tập trung vào các giải pháp tuyên truyền, vận động nhân dân.
Áp dụng các giải pháp công nghệ để tăng cường quản lý, giám sát tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển.
Kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo và các bộ ngành nhiều giải pháp để hỗ trợ địa phương.
Nâng cao hiệu quả của công tác này, góp phần để EC sớm gỡ thẻ vàng.
Các địa phương cũng đã hứa với Thủ tướng quyết tâm không để tình trạng này xảy ra.
Sở Y tế Hà Nội thông báo, trưa mùng 7 tháng 9, thành phố ghi nhận 29 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 3 ca tại cộng đồng, 24 ca tại khu cách ly và 2 ca tại khu vực phong tỏa.
Trong số này, 26 trường hợp là F1 của các ca ho sốt cộng đồng.
Hai trường hợp sàng lọc ho sốt, một trường hợp sàng lọc đối tượng nguy cơ cao.
Phân bổ tại các quận Thanh Xuân 23 ca, huyện Thanh Trì 4 ca, quận Hai Bà Trưng 1 ca và huyện Thường Tín 1 ca.
Hai trường hợp sàng lọc ho sốt cộng đồng là LTT, nữ, sinh năm 1974.
NQT, nam, sinh năm 1972, là hai vợ chồng sinh sống tại phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân.
Người vợ xuất hiện triệu chứng hắt hơi từ ngày 31 tháng 8.
Ngày 4 tháng 9, chồng bệnh nhân cũng xuất hiện triệu chứng tương.
Tự, hai vợ chồng bệnh nhân đã khai báo ra trạm y tế.
Ngày năm tháng 9 được lấy mẫu gộp dương tính và mùng 6 tháng 9 được lấy mẫu đơn cho kết quả khẳng định dương tính.
Một trường hợp sàng lọc đối tượng có nguy cơ là NTN, nữ, sinh năm 1980, tại địa chỉ Tân Minh, Thường Tín.
Bị bệnh tâm thần phân liệt, hàng ngày ra đồng làm việc và không nhớ lịch trình đi lại sinh hoạt khác.
Định kỳ lấy thuốc tại Trung tâm Y tế Thường Tín 2 tháng một lần, lần gần nhất lấy ngày 22 tháng 7.
Ngày 6 tháng 9, được lấy mẫu xét nghiệm theo diện đối tượng nguy cơ cao, kết quả dương tính.
Mới đây, bệnh nhân bị tâm thần phân liệt và lấy thuốc định kỳ tại Trung tâm Y tế huyện Thường Tín, Hà Nội.
Có kết quả dương tính với ncov.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, trưa 7 tháng 9, thành phố vừa phát hiện thêm 29 trường hợp.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 3 người tại cộng đồng.
26 ca còn lại đã cách ly hoặc ở khu vực phong tỏa.
Ba trường hợp được phát hiện trong cộng đồng bao gồm.
Hai vợ chồng là LTT, 47 tuổi và ông NQT, 49 tuổi, đều trú tại Nhân Chính, Thanh Xuân.
Họ lần lượt xuất hiện các triệu chứng vào các ngày 31 tháng 8 và mùng 1 tháng
Hai người này sau đó khai báo y tế và được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với nCoV.
Qua xét nghiệm sàng lọc đối tượng có nguy cơ, thành phố ghi nhận chị NTN, 41.
Tuổi, trú tại Tân Minh Thường Tín, dương tính với SARS-CoV-2.
Chị N bị tâm thần phân liệt, hàng ngày ra đồng làm việc và không nhớ lịch trình đi lại.
Cũng như các hoạt động sinh hoạt khác.
Người này lấy thuốc định kỳ tại Trung tâm Y tế Thường Tín lần gần nhất vào ngày 22 tháng 7. Trong
26 trường hợp được phát hiện nhiễm SARS-CoV-2 trong khu cách ly vùng phong tỏa.
Ổ dịch Thanh Xuân Trung ghi nhận 20 ca dương tính.
Từ ngày 23 tháng 8, khu vực này đã có tổng cộng 508 người nhiễm nCoV.
6 người còn lại có độ tuổi từ 9 đến 37, trú tại Tam Hiệp, Thanh Liệt.
Tả Oai Thanh Trì, Minh Khai Hai Bà Trưng và Khương Trung Thanh Xuân.
Như vậy, ổ dịch Thanh Xuân Trung đã vượt mốc 500 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Trong khi đó, một số khu vực khác tại Hà Nội cũng có tình hình phức tạp là.
Văn Miếu 117 ca nhiễm, Văn Chương 90, ngõ 24 Kim Đồng 47, Tân Lập 20 hay chợ Ngọc Hà 18 ca.
Như vậy, từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát vào ngày 27 tháng 4.
Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 3.614 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Ngoài ra, 190 trường hợp liên quan đến các ổ dịch tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện K trên địa bàn cũng được Bộ Y tế công bố trước đó.
Một người đàn ông tại quận Cầu Giấy, Hà Nội mắc COVID-19 gần một năm trước.
Nay xét nghiệm lại cho kết quả dương tính.
Trường hợp dương tính sau một năm mắc bệnh là NTP, nam.
Sinh năm 1968 ở phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Ông P từng được ghi nhận mắc COVID-19 vào ngày 8 tháng 11 năm.
2020 tại Nga.
Theo Sở Y tế Hà Nội, ngày 3 tháng 9, ông P đi tiêm vaccine tại số 21 Trung Liệt.
Ngày 6 tháng 9, ông P đưa người nhà đi khám tại phòng khám đa khoa Medlatec Tây Hồ.
Bản thân ông được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Hiện tại ông không có triệu chứng.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành công điện.
Về việc tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19 nêu rõ.
Từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9.
Xét nghiệm toàn bộ.
Người dân trên toàn địa bàn.
Theo nguyên tắc, tại khu vực phong tỏa, khu cách ly, khu vực nguy cơ rất cao.
Lấy mẫu cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân.
Từ 5 đến 7 ngày một lần.
Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức tiếp theo.